thì cái việc mà đảm bảo cái an ninh và những cái lợi ích hợp pháp của họ càng được tốt hơn

để mưu sinh xe ôm truyền thống đã hóa thân thành xe ôm công nghệ

việc đeo thẻ cho chúng tôi rất là tốt trong những lĩnh vực chúng tôi làm xe ôm
hiện nay là rất nhiều dạ mạo về xe ôm công nghệ của chúng tôi rất nhiều
nên là những khách mà đi thì hay bị lẫn lộn với những cái giá cước của chúng tôi đưa ra trong công nghệ
việc quản lý này sẽ không còn những cái xe ôm giá mạo hiện nay
Đưa ra trong công nghệ. Việc quản lý này sử dụng không còn những cái xe ôm giả mạo hiện nay. Dự thảo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phần nào đáp ứng được yêu cầu quản lý của nhà nước đối với loại hình kinh doanh mang tính thị trường này.
Song không phải là không có bất cập.
Việc đeo thẻ cho xe ôm tuy thủ công nhưng hợp lý.
Song thủ tục hành chính như cấp giấy phép lại đang gây ra băn khoăn, lo lắng.
Các chuyên gia cho rằng nếu việc cấp phép không minh bạch sẽ ẩn chứa cơ chế xin cho.
Bởi người đi xin phép và người cấp phép bao giờ cũng là một mối quan hệ bất bình đẳng.
Khi mà một cái cơ chế mà cấp phép hay là dịch vụ gì đó thì vấn đề còn lại là chúng ta phải đưa cái dịch vụ đấy được minh bạch.
Thậm chí tức là làm cho cái mối quan hệ giữa người với người nó ít đi.
Và bằng cái công nghệ để mà thay thế, làm cho cái việc nó trở nên minh bạch và không có cái can thiệp của cá nhân vào trong cái quá trình.
Đó thì nó mới trở nên nó một xã hội văn minh được.
Và cái việc bảo vệ cái lợi ích hợp pháp mà không có cơ chế xin cho cũng như là những cái việc mà nó xảy ra trong cái tình huống đấy.
Thì cơ quan quản lý nhà nước cũng phải có một cái cơ chế giám sát, đánh giá.
Không chỉ cồng kềnh trong thủ tục hành chính, tăng thêm khối lượng công việc cho các cơ quan quản lý cấp địa phương.
Mà việc bắt buộc đăng ký thẻ hành nghề sẽ làm phức tạp thêm cho công tác quản lý như khâu kiểm tra, xử lý.
Trong khi chế tài và biện pháp xử phạt lại chưa được đề cập trong dự thảo.
Vậy căn cứ nào để xử phạt nếu không chấp hành việc không đăng ký thẻ hành nghề?
Một cách đối phó đơn giản hơn rất nhiều, đó là người ta cởi phăng cái áo đồng phục ra, người ta mặc cái áo gió thông thường.
Không đội mũ bảo hiểm màu xanh nữa, đội cái mũ bảo hiểm thông thường.
Và vẫn cài ứng dụng chở khách, chở hàng.
Thì cũng rất là khó có thể mà kiểm soát được chuyện đó.
Chúng ta biết rằng là khi một chính sách chủ.
Quan cho các cơ quan quản lý đưa ra nó không có cái thực tế cuộc sống.
Thế thì nên đo dần ra cuộc sống ở những cái quy mô nhỏ.
Ở trong những mô hình thử nghiệm, ở những mô hình hợp tác.
Nếu mà cái mô hình hợp tác bản chất cái việc này.
Nó làm cho cái doanh số của cái doanh nghiệp đấy tăng cao.
Nó làm cho uy tín của tăng cao và thu hút được.
Sự tham gia của đông đảo những anh em làm nghề.
Cũng như là người sử dụng dịch vụ thì đấy ra nhân rộng.
Chứ còn nếu mà cản trở thì chúng ta phải tự điều chỉnh.
Chứ không phải là sinh ra quản lý để làm khó cho những người hành nghề.
Cũng như là khó cho người sử dụng dịch vụ.
Trong khi chính phủ đang đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Có đây là mệnh lệnh thường xuyên và bắt buộc.
Vậy quy định của dự thảo liệu đi đúng hay đi ngược?
Thưa quý vị, đã 3 ngày sau vụ cháy lớn tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Bên cạnh những hậu quả về kinh tế.
Thì điều mà nhiều người dân lo lắng nhất chính là những tác động của môi trường.
Đến cuộc sống của dân cư sống quanh khu vực bị ảnh hưởng do cháy.
Trong đó có hay không việc nguy cơ nhiễm độc thủy ngân.
Những dấu hiệu phát hiện và cách thức phòng tránh nếu bị ảnh hưởng ngộ độc thủy ngân.
Hiện đang là vấn đề thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội.
Và trong chuyên mục Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Thì chúng tôi sẽ có những phân tích cụ thể về vấn đề này.
Trước tiên thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu thủy ngân là gì.
Và các dấu hiệu nhận biết trong trường hợp bị nhiễm độc thủy ngân để phòng tránh.
Thủy ngân là kim loại nặng có ánh bạc.
Được sử dụng trong nhiệt kế, áp kế và các thiết bị khoa học khác.
Các hợp chất và muối trong thủy ngân rất độc.
Khi cơ thể tiếp xúc hay hít phải thủy ngân.
Nguy cơ cao gây ra các tổn thương vùng não, gan.
Thủy ngân rất dễ hấp thụ qua da, các cơ quan hô hấp và hệ tiêu hóa.
Các hợp chất trong thủy ngân tạo ra sự ô nhiễm không khí xung quanh nơi sinh sống.
Khi bị nhiễm độc thủy ngân, người bệnh thường có một vài biểu hiện như sau.
Nôn dữ dội có thể ra cả mật, cả máu tươi.
Kéo theo sẽ bị kiết lỵ, bụng đau thắt, phân có lẫn máu.
Người vã mồ hôi, chân tay lạnh và dễ có khuynh hướng bị ngất.
Từ 3 đến 6 ngày sau khi nhiễm độc sẽ đi tiểu ít hoặc vô niệu.
Đạm huyết thanh tăng cao, clo huyết giảm.
Cơ thể có biểu hiện suy nhược, sốt nhẹ từ 38 độ C.
Răng có cảm giác khó chịu, niêm mạc bị phù nề, lưỡi sưng phồng, lợi loét, chảy máu.
Trường hợp khác có thể sẽ sốt cao, sưng hạch dưới hàm, hơi thở hôi.
Các ngón tay sẽ bị run nhẹ, phát triển dần ra cả bàn tay.
Cẳng tay rồi lan đến chi dưới và các cơ ở mặt, lưỡi, thanh quản.
Trong một số trường hợp sẽ bị run bắt đầu từ mi mắt.
Mồm, lưỡi và thanh quản hoặc bàn chân.
Người bị nhiễm độc mãn tính, phần trước thủy tinh có thể bị biến từ màu xám nhạt sang xám sẫm hoặc xám đỏ nhạt.
Là do hít phải, nuốt phải hay là tiếp xúc qua da.
Thì cần phải có phương pháp điều trị giải độc đúng đắn.
Và các bác sĩ đã đưa ra một vài khuyến cáo sau đây.
Với tình trạng thủy ngân tiếp xúc qua da.
Nhanh chóng loại bỏ quần áo bị nhiễm, dính thủy ngân, rửa sạch.
Vệ sinh vùng da, mắt bị nhiễm thủy ngân.
Với tình trạng người bệnh hít phải hay nuốt phải thủy ngân.
Thì nên nhanh chóng đưa ra khỏi khu vực có thủy ngân.
Đóng kín cửa phòng để tránh thủy ngân phân tán ra ngoài môi trường.
Nếu gặp phải một trong những dấu hiệu ngộ độc thủy ngân.
Phải nhanh chóng đưa người bệnh tới gặp bác sĩ để kiểm tra ngay.
Ngay trong ngày hôm qua, công ty Rạng Đông đã ra thông báo.
Gửi Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội nêu rõ.
Các sản phẩm của công ty bị thiệt hại do vụ cháy vừa qua không sử dụng thủy ngân.
Công ty cũng cho biết trong ngày hôm qua.
Các công nhân của công ty đã đi làm trở lại và sức khỏe đảm bảo.
Còn theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Phụ trách trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Để có thể khẳng định chính xác là việc người dân sinh sống.
Hoặc những người đã từng tiếp cận khu vực bị cháy.
Có bị nhiễm độc thủy ngân hay không.
Thì cần phải có kiểm tra đo lường về môi trường.
Chất lượng không khí, nguồn nước.
Và hiện tất cả chỉ mang tính dự đoán.
Trong chiều ngày hôm qua, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi nhanh với tiến sĩ Hoàng Dương Tùng.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Chủ tịch mạng lưới không khí sạch quốc gia.
Để làm rõ thêm góc nhìn phân tích. Chúng ta thấy rằng là vụ cháy vừa rồi thì là cháy ở một cái nơi kho. Thế thì ngoài những cái vật liệu xây dựng cháy.
Mà chúng ta thấy thì một loạt các cái hóa chất ở trong đó.
Rồi cả những cái vật liệu khác cũng có thể cháy.
Và những cái việc cháy như vậy.
Thì rõ ràng nó đã gây cái ô nhiễm môi trường.
Nó sẽ phát tán ra, nó thải ra một lượng khí thải.
Và tôi cũng nghĩ rằng.
Sẽ có rất là nhiều những cái khí thải độc hại trong đó.
Thế thì đương nhiên là chúng ta phải dựa vào cái việc là.
Phải biết được là cái nó có cái gì ở trong nó.
Rồi chúng ta quan trắc thì mới biết.
Được là cái mức độ độc hại của từng chất đến đâu.
Tuy nhiên thì tôi thấy rằng là.
Vừa rồi thì phường Hạ Lĩnh.
Cũng đã đưa ra một số các biện pháp.
Để nhằm đảm bảo phòng ngừa.
Cái hại của cái ô nhiễm không khí, khí độc như vậy.
Rất là cần thiết.
Tôi nghĩ rằng là trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Thì nó cũng sẽ là gây những cái ảnh hưởng đến cái sức khỏe.
Ví dụ ta thấy là.
Bây giờ người ta đã thấy được cái chuyện ngạt.
Thở, đúng không?
Rồi người ta thấy là một số những cái hiện tượng.
Ví dụ như hô hấp người ta cũng đã thấy rồi.
Cái chuyện là đương nhiên.
Tôi nghĩ rằng là nếu mà còn những cái độc hại.
Của các cái chất khác thì nhiều lắm.
Thế nhưng mà chúng ta cần phải biết được nó là cái gì.
Trong đấy thì có Lê Phong. Này là chúng cái việc làm.
Phải quan trắc xem nó nồng độ là bao nhiêu.
Để chúng ta thấy rằng rõ cho người dân.
Đấy là đấy, như thế là nó hại hay không hại.
Và hại thì bây giờ chúng ta cũng đã biết rồi.
Nếu mà như thế thì người ta đã nói là phải.
Không nên ở đấy rồi không ăn uống những cái rau trồng.
Ở cái khu vực đó, rồi vân vân, tất cả những biện pháp.
Tôi nghĩ rằng là cần thiết.
Nó không chỉ là để cho thủy ngân.
Mà cho cả các cái khí hậu khác.
Tôi nghĩ rằng là khi mà có những cái quan trắc như vậy.
Thì chắc chắn là người ta cũng sẽ có những cái biện pháp.
Để bảo vệ cái sức khỏe của người dân.
Dân trong vùng như vậy.
Trên quốc tế thì cũng có nhiều bài học.
Và tôi nghĩ rằng là ở trong.
Chắc chắn là ở trong.
Cái phương án đấy thì của các cơ quan nhà nước thì cũng đã có.
Tuy nhiên thì cái.
Mà.

Đó thì chúng ta có các cái biện pháp phù hợp cho nó kịp thời. Tôi nghĩ rằng là cái đấy thì nó cũng làm cho người ta biết được để tránh những cái hoang mang, những cái gây hoang mang.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày trên INTV.
Và bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn những tin tức thú vị khác.
Xin được mời các phóng viên của trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Quang Khải.
Sinh năm 1992 về tội cố ý gây thương tích.
Khải là nhân viên bảo vệ công ty địa ốc Alibaba.
Thuộc quận Thủ Đức, tp Hcm.
Ngày 22 tháng 7 năm 2019, anh Trần Thanh Phong ngụ quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng vợ đến trụ sở công ty Alibaba tại đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức.
Tp hcm để yêu cầu công ty này trả lại số tiền đầu tư.
Và một dự án của Alibaba.
Trong quá trình thương lượng với nhân viên kinh doanh của công ty.
Hai bên đã xảy ra cãi vã.
Lúc này Trần Quang Khải là tổ phó phụ trách bảo vệ của công ty bước tới.
Yêu cầu anh Phong giữ trật tự và rời khỏi trụ sở.
Trong quá trình giằng co, Khải vung tay đánh vào mặt người này.
Gây chảy máu ở đầu và mặt.
Tại cơ quan điều tra công an quận Thủ Đức, Khải đã thừa nhận.
Hành vi cố ý gây thương tích đối với anh Phong.
Trong cuộc họp về tình hình kinh tế văn hóa xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
8 tháng đầu năm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Võ Văn Hoan.
Đã dành thời gian để nói về những vướng mắc khó khăn.
Trong thực hiện dự án các tuyến đường sắt đô thị.
Ông Võ Công Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Về việc điều chỉnh tổng mức đầu tư của tuyến metro số 1 và số 2.
Đến thời điểm này, Ủy ban Nhân dân thành phố đã thông qua nhưng vẫn còn phải tiếp tục.
Hoàn thiện các bước về pháp lý, lấy ý kiến các đơn vị liên quan.
Dự kiến đến cuối tháng 9 năm 2019 sẽ xong.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm ứng lần thứ ba cho tuyến Metro 1.
Với tổng số tiền khoảng 5 tỷ đồng.
Vì chưa có dự án điều chỉnh.
Do vậy, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị Ban quản lý đường sắt đô thị.
Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Tài chính tiếp tục đeo bám các bộ ngành trung ương.
Để xúc tiến các bước thủ tục, góp phần tạo điều kiện đẩy nhanh tiến độ.
Các dự án đường sắt đô thị cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong văn bản hướng dẫn một số hoạt động đầu năm học và chuẩn bị cho năm học mới.
Ở cấp bậc tiểu học, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm quy định.
Các lớp khối phải thống nhất sử dụng tối đa 3 quyển vở ô ly trong năm học mới.
Và thời gian nghỉ giải lao của mỗi ngày không ít hơn 30 phút.
Từ khi bắt đầu tựu trường ngày 19 tháng 8 đến trước khi khai giảng ngày 5 tháng 9.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu các trường tiểu học dành ra một tuần.
Để ổn định tình hình nề nếp lớp học.
Tuần thứ hai mới bắt đầu chương trình trong năm học mới.
Ngoài ra sẽ quy định thời gian vào học không sớm hơn 7 giờ 15 phút.
Thời gian ra chơi mỗi buổi học, kể cả thời gian tập thể dục không được ít hơn 30 phút.
Như vậy, so với các năm học trước, số lượng vở tối đa được sử dụng.
Ở cấp tiểu học tiếp tục giảm.
Năm học 2017-2018, sở quy định tối đa 5 cuốn, năm học 2018-2019 là 4 cuốn.
Hôm qua đã diễn ra lễ khai mạc khóa huấn luyện tiết niệu vùng châu Á nâng cao.
Do Bệnh viện Bình Dân tp hcm tổ chức.
Đây là lần đầu tiên có 9 hệ thống nội soi tiết niệu hiện đại.
Ở trên thế giới được trang bị để thực hiện lấy sỏi qua da đường hầm nhỏ.
Phục vụ đào tạo kỹ thuật chuyên môn chuyên sâu hơn cho các bác sĩ.
Phiên đào tạo kỹ năng chuyên sâu tập trung huấn luyện cho 24 bác sĩ niệu khoa châu Á.
Như Singapore, Philippines, Đài Loan, Thái Lan, Malaysia và Việt Nam.
Các bác sĩ học viên sẽ được thực hành kỹ năng nội soi trên các mô hình silicon mô phỏng.
Cấu trúc đường tiết niệu tinh tế và chi tiết. Trong không gian được sắp đặt.
Như một phòng phẫu thuật thu nhỏ ngay tại hội trường.
Tại đây, các chuyên gia đầu ngành sẽ báo cáo khoa học và chia sẻ kinh nghiệm.
Trong ứng dụng kỹ thuật nội soi tiên tiến nhất hiện nay như nội soi lấy sỏi niệu qua da.
Bằng đường hầm nhỏ, nội soi bể thận niệu quản ngược dòng.
Chương trình sẽ diễn ra trong 2 ngày 30 và 31 tháng 8 năm 2022.
Thưa quý vị, được mệnh danh là thành phố ngàn hoa với đặc trưng riêng về địa lý và thời tiết.
Vậy nhưng thời gian gần đây, thành phố Đà Lạt đang bị phá vỡ quy hoạch.
Bởi các công trình xây dựng ồ ạt, không phép.
Và theo thống kê, 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn của thành phố Đà Lạt.
Đã xảy ra hàng trăm trường hợp vi phạm trật tự xây dựng.
Toàn thành phố Đà Lạt có 34.460 hectare đất tự nhiên.
Trong đó có 25.000 hectare đồi rừng và đất rừng, chiếm trên 63,3%.
Còn lại là đất đô thị, đất nông nghiệp, đất hạ tầng giao thông.
Từ lần đầu quy hoạch vào năm 1957, đến nay toàn thành phố Đà Lạt đã quy hoạch 34 phân khu.
Trong đó đã hoàn thành 11 quy hoạch phân khu với khoảng 5.000 hectare.
Vậy nhưng sự phát triển chóng mặt về dân số, về du lịch.
Đã gây áp lực không nhỏ lên thành phố.
Đây cũng là nguyên nhân dẫn đến những vi phạm ồ ạt trong thời gian qua.
Địa bàn là khí hậu là tốt mà.
Rồi tất cả mọi chuyện là coi là.
Vấn đề coi như là người dân đến.
Là coi như là nó có điều kiện sống.
Cho nên cái này là.
Vấn đề phát sinh trong cái lĩnh vực trật tự xây dựng.
chỉ riêng sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt đã xảy ra tổng số 127 trường hợp vi phạm trật tự xây dựng.
Xây dựng cải tạo không phép là 71 trường hợp.
Trong đó có 49 trường hợp không phù hợp quy hoạch.
Hai trường hợp phù hợp quy hoạch.
Xây dựng sai thiết kế, sai giấy phép 50 trường hợp.
Mươi trường hợp không phù hợp quy hoạch.
Trường hợp phù hợp quy hoạch.
Qua thời gian qua là.
Có nhiều ban hành quyết định xử lý.
Cái nào không phù hợp.
Thì ban hành quyết định cưỡng chế, tổ chức cưỡng chế.
Vừa rồi là cưỡng chế một số trường hợp.
Các đồng chí phường xã tổ chức.
Ví dụ phường 1 rồi phường 4.
Thì báo cáo là phải cương quyết những cái vi phạm.
Nhất là vi phạm đất nông nghiệp.
Mặc dù từ năm 2000.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Lâm Đồng đã ban hành nghị quyết.
Quyết số 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng các cấp ủy Đảng.
Đối với công tác quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm trật tự xây dựng.
Vẫn không ngừng tăng lên mỗi năm.
Ngoài yếu tố khách quan về sự tất yếu của phát triển.
Thì lực lượng cán bộ phụ trách lĩnh vực vừa thừa vừa yếu.
Cũng là một phần nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.